Cướp giật và trộm cắp tài sản, đối tượng Trịnh Ngọc Thịnh chú ở tỉnh Quảng Ngãi và Nguyễn Phượng Hoàng chú tại tỉnh Bình Định vừa bị công an huyện Sơn Hà phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Trước đó, hai đối tượng giả làm khách mua hàng, lợi dụng chủ cửa hàng ở thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà sơ hở, Thịnh và Hoàng đã cướp giật sợi dây chuyền của chủ cửa hàng rồi lên xe máy bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng còn khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt một số vụ trộm cắp tài sản khác.